các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đề án sơ kết 5 năm thực hiện kết luận số 10 ngày 26 tháng 12 năm 2016 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng lãng phí và quy định xử lý kỷ luật tổ chức đảng, đảng viên vi phạm.
Về đề án tổng kết thực hiện nghị quyết số 21 của Bộ Chính trị khóa 9 về phương hướng.
Nhiệm vụ, giải pháp phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
thời kỳ hai nghìn một hai nghìn hai mươi
Bộ Chính trị thống nhất ban hành nghị quyết mới thay thế nghị quyết số 21 với tư duy, quan điểm, tầm nhìn.
Phù hợp bối cảnh mới nhằm đưa ra các mục tiêu, chủ trương, giải pháp cụ thể, khắc phục những hạn chế yếu kém.
Tháo gỡ các khó khăn trong thực hiện.
Đề án sơ kết 5 năm thực hiện kết luận số 10 KLTVK của Bộ Chính trị về tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Bộ Chính trị giao Ban Nội chính Trung ương chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan nghiên cứu.
Trình Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng xem xét quyết định thành lập Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực là vấn đề phức tạp.
Gần đây đã được đẩy mạnh với quyết tâm cao hơn, quyết liệt hơn.
Không chỉ đấu tranh phòng chống tham nhũng mà coi trọng cả phòng chống tiêu cực.
Với trọng tâm là sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Trong đấu tranh phòng chống tiêu cực là bao gồm cả đấu tranh phòng chống lãng phí.
Về quy định xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị thống nhất ban hành quy định xử lý kỷ luật tổ chức Đảng.
Đảng viên vi phạm trên cơ sở hợp nhất và kế thừa những nội dung còn phù hợp của quy định số 07 QĐ-TVK và quy định số 102 QĐ-TVK.
Đồng thời cập nhật đầy đủ chủ trương, quan điểm, nguyên tắc của Đảng trong nghị quyết Đại hội 13.
Các nghị quyết của Trung ương về xây dựng chỉnh đốn Đảng và các kết luận của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực mới được ban hành, đảm bảo đồng bộ, thống nhất các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an long trọng tổ chức kỷ niệm 25 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và đón nhận huân chương chiến công hạng nhất.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm dự và phát biểu chỉ đạo.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ kỷ niệm.
Cùng dự có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo các cơ quan đơn vị trực thuộc Bộ Công an, các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, thân nhân các gia đình liệt sĩ, các vị khách quốc tế.
Chương trình được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ Bộ Công an đến Công an 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Những năm 90 của thế kỷ 20, tình hình tệ nạn và tội phạm ma túy trên thế giới và khu vực diễn biến phức tạp.
Nguy cơ trở thành hiểm họa của nhân loại, ảnh hưởng nghiêm trọng tới mọi mặt đời sống kinh tế, văn hóa xã hội của Việt Nam.
Để có lực lượng đủ mạnh, chuyên sâu, chuyên trách đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi tội phạm tệ nạn ma túy ra khỏi đời sống xã hội.
Ngày 12 tháng 3 năm 1997, Bộ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, ban hành quyết định số 19.
Thành lập Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy, nay là Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Trải qua 25 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, dưới sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, sự phối hợp chặt chẽ hiệu quả của các lực lượng chức năng, đặc biệt là sự ủng hộ giúp đỡ to lớn của nhân dân.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cả nước đã phát hiện bắt giữ hơn 290.000 vụ, hơn 460.000 đối tượng.
Thu giữ hơn 5 tấn thuốc phiện, gần 82 tấn heroin, hơn 81 tấn cần sa, gần 22 tấn ma túy tổng hợp, hàng nghìn súng quân dụng, đạn, lựu đạn.
Nhiều tài sản có giá trị hàng nghìn tỷ đồng nộp ngân sách nhà nước.
Trên mặt trận cam go đó đã có 27 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng công an, bộ đội biên phòng và quần chúng nhân dân anh dũng hy sinh.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ bị thương, phơi nhiễm HIV trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Ghi nhận những thành tích chiến công và sự hy sinh thầm lặng của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đảng, Nhà nước đã trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Chúc mừng, biểu dương những nỗ lực phấn đấu, chiến công, thành tích mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã đạt được trong 25 năm qua.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, những công hiến to lớn của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã viết tiếp những trang sử vẻ vang.
Hào hùng trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần tô thắm truyền thống về hình ảnh cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Nhấn mạnh thời gian tới, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên thế giới và khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp, tác động trực tiếp đến nước ta.
Để tạo chuyển biến mạnh mẽ công tác phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc cần tập trung thực hiện tốt một số nội dung công tác trọng tâm. Chú trọng làm tốt công tác nắm.

Thời gian tới, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an sẽ tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Thực hiện quyết liệt, hiệu quả các chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước về công tác phòng chống ma túy.
Tiến hành tổng điều tra giả soát người nghiện và người sử dụng trái phép chất ma túy trên phạm vi toàn quốc để thực hiện tốt công tác phòng ngừa, lấy phòng ngừa là chính.
Phát huy truyền thống 25 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy giữ vững truyền thống.
Đoàn kết một lòng, khắc phục khó khăn gian khổ, đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy, tiếp tục lập được nhiều chiến công mới.
Xứng đáng là lực lượng chủ công, nòng cốt trên mặt trận đấu tranh phòng chống ma túy, quyết tâm ngăn chặn và từng bước đẩy lùi ma túy ra khỏi đời sống xã hội.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã trao huân chương chiến công hạng nhất tặng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Trao huân chương chiến công hạng nhất, hạng nhì tặng các tập thể thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã lập chiến công xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng trao huân chương chiến công hạng nhất tặng hai cá nhân.
Trao huân chương chiến công hạng nhì tặng 3 cá nhân, trao huân chương chiến công hạng 3 tặng 8 cá nhân thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã lập chiến công xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Nhân kỷ niệm 74 năm ngày Bác Hồ có 6 điều dạy Công an Nhân dân, sáng nay, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức lễ dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và tổ chức hưởng ứng phong trào Tết trồng cây tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Cùng dự có đồng chí Dương Văn Thái, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang, đại diện lãnh đạo các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Đoàn đại biểu Công an Nhân dân đã đến dâng hương tại chùa Tứ Giáp, nơi khởi nguồn lời dạy thiêng liêng của Bác Hồ với lực lượng công an.
Tại đây, ngày 11 tháng 3 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gửi thư cho đồng chí Hoàng Mai, Giám đốc Công an khu 12, trong đó nêu 6 nội dung về tư cách người công an cách mệnh.
Đoàn cũng đã đến dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà truyền thống khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy.
Năm 2021, trong bối cảnh tình hình quốc tế, khu vực có nhiều biến động, các hoạt động.
Phá của các thế lực thù địch phản động và tác động sâu sắc của đại dịch covid mười chín.
Lực lượng Công an Nhân dân đã luôn thực hiện nghiêm túc di huấn của Người, đoàn kết nỗ lực, phấn đấu gương mẫu đi đầu.
Triển khai thực hiện các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Hoàn thành xuất sắc vai trò tham mưu, nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Triển khai đồng bộ hiệu quả các biện pháp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thực hiện tốt trách nhiệm lực lượng công an nhân dân tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Góp phần quan trọng phục vụ có hiệu quả sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại và hợp tác quốc tế của đất nước.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã thành kính dâng hoa tưởng niệm.
Bày tỏ sự quyết tâm lớn của lực lượng công an nhân dân trong năm 2022, thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ công tác đề ra.
Trước những thời cơ thách thức mới đặt ra, toàn lực lượng công an nhân dân càng phải khắc sâu, thực hiện tốt hơn nữa di huấn của người.
Tập trung xây dựng tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Kiên quyết khắc phục những khuyết điểm hạn chế, những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức.
Xứng đáng là lực lượng trung thành tuyệt đối với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa và nhân dân.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Cũng trong sáng nay, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và đoàn đại biểu đã trồng cây lưu niệm trong khuôn viên khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy.
Hưởng ứng phong trào Tết trồng cây do Chủ tịch Hồ Chí Minh phát động.
Tiếp tục tham mưu đề xuất tổ chức triển khai các phương án đảm bảo hậu cần kỹ thuật, tài chính.
Phục vụ đấu tranh phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật nhằm đảm bảo giữ vững an ninh quốc gia.
Và trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ cải cách hành chính phục vụ nhân dân.
Đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm đã được các đơn vị trong cụm thi đua số 8, khối các đơn vị trực thuộc Bộ Công an đề ra.
Và thống nhất tại hội nghị ký kết giao ước thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022 tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Cụm thi đua số 8 khối các đơn vị trực thuộc Bộ Công an gồm các đơn vị Cục Kế hoạch và Tài chính.
Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại, Cục Trang bị và Kho vận, Cục Viễn thông và Cơ yếu, Cục Công nghệ Thông tin, Viện Khoa học và Công nghệ.
Tại hội nghị, các đơn vị đã thống nhất ký kết giao ước thi đua năm 2022 với nhiều nội dung công tác và chỉ tiêu thi đua cụ thể.
Trong đó có việc tăng cường phối hợp, học hỏi kinh nghiệm công tác giữa các đơn vị.
Thực hiện tốt công tác hậu cần tài chính, quản lý, sử dụng ngân sách, tài sản theo nguyên tắc hiệu quả, tiết kiệm, chống lãng phí.
Tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, nghiêm túc triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Chủ động xây dựng kế hoạch thực hiện các nhiệm vụ chính trị được giao trên cơ sở bám sát khẩu hiệu hành động.
Chủ động nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả, sát thực tiễn từng đơn vị.
Đặc biệt, chú trọng xây dựng điển hình tiên tiến, kịp thời khen thưởng biểu dương các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Để khích lệ, động viên cán bộ chiến sĩ tích cực tham gia các phong trào thi đua, khắc phục khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao. Sáng nay, Công an thành phố Hà Nội.
chủ động xây dựng kế hoạch thực hiện các nhiệm vụ chính trị được giao trên cơ sở bám sát khẩu hiệu hành động
Cả hai vấn đề trật tự an toàn giao thông đường bộ và xây dựng phát triển quản lý kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Những luận cứ khoa học và thực tiễn đều cho thấy cần thiết phải ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Để có thể điều chỉnh chuyên sâu và giải quyết vấn đề cấp bách trong thực tiễn hiện nay.
An toàn giao thông, kết cấu hạ tầng giao thông và vận tải đường bộ là một lĩnh vực rất lớn.
Mục tiêu đối tượng điều chỉnh khác nhau nhưng lại điều chỉnh cùng một luật dẫn đến là không có các quy định cụ thể.
Và không rõ ràng, không tách bạch, không mạch lạc và không riêng biệt, không chuyên biệt.
Không chuyên sâu thì chúng tôi thấy là rất là nhiều các cái bất cập.
Việc xác định chịu trách nhiệm và cơ quan chịu trách nhiệm cũng như là cơ chế chịu trách nhiệm.
Thì ở đây là chúng ta vẫn còn đang lúng túng, không mạch lạc.
Và sự phối hợp giữa các ngành trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông còn chưa rõ ràng.
Dẫn đến chồng chéo việc tổ chức thực hiện, làm tăng tổ chức bộ máy, tăng biên chế.
Nhưng mà lại giảm hiệu lực, hiệu quả.
Nhìn rộng hơn, an toàn giao thông còn liên quan đến trật tự xã hội.
An ninh quốc gia, việc xây dựng và hoàn thiện pháp luật về lĩnh vực này có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Không phải chỉ là vấn đề là cái tai nạn về sinh mạng.
Mà vấn đề là cái nếu mà cái trật tự an toàn giao thông không được thực hiện.
Thì nó lại giảm sức cạnh tranh của nền kinh tế Việt Nam cơ.
Cái giao thông mà nó không an toàn, giao thông quá nhiều vấn đề nó không an toàn.
thì lập tức nó giảm năng cạnh tranh của nền kinh tế việt nam
Ảnh hưởng đến cái sức mạnh kinh tế của nền kinh tế Việt Nam nữa cơ.
Cho nên có một cái luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ riêng ra.
Để tập trung xử lý một cách thấu đáo, một cách thống nhất.
Một cách chi tiết về vấn đề này thì tôi nghĩ là rất quan trọng.
Càng chi tiết thì càng tốt.
Bên cạnh luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tại hội thảo, các đại biểu cũng đóng góp nhiều ý kiến.
Ủng hộ dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân năm 2018.
Đây là những cơ sở quan trọng để xem xét thảo luận.
Và thông qua các đạo luật nhằm tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu công tác bảo đảm an ninh trật tự thuộc chức năng nhiệm vụ.
Của ngành công an nói riêng.
Cũng như bảo đảm tính nghiêm minh, thống nhất của hệ thống pháp luật nói chung.
Sáng nay tại Hà Nội, sau 3 ngày làm việc với tinh thần dân chủ đoàn kết.
Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 13 đã thành công tốt đẹp.
Dự lễ bế mạc có đồng chí Bùi Thị Minh Hoài.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Các đồng chí đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương.
Tại phiên bế mạc, các đại biểu nghe báo cáo kết quả thảo luận.
Báo cáo kết quả phiên họp thứ nhất của Ban Chấp hành Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 13.
Hội nghị đã bầu đoàn chủ tịch gồm 31 ủy viên.
Đồng chí Hà Thị Nga tiếp tục giữ chức Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 13, nhiệm kỳ.
2022-2027 và 4 Phó Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Ra mắt Ban chấp hành Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 13 gồm 155 đại biểu.
Đại diện cho các cấp hội phụ nữ trong cả nước.
Đại hội cũng đã biểu quyết thông qua điều lệ Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam sửa đổi bổ sung.
Thông qua nghị quyết đại hội và 8 chỉ tiêu cơ bản, 3 nhiệm vụ trọng tâm và 4 nhóm giải pháp lớn của nhiệm kỳ.
Với mục tiêu chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của phụ nữ. Thay mặt Ban Chấp hành Trung ương.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 13, đồng chí Hà Thị Nga, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khẳng định.
Để xứng đáng với sự tín nhiệm của đại hội, Ban Chấp hành Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam xin hứa.
Sẽ đoàn kết, thống nhất, giữ vững nguyên tắc, phát huy dân chủ trong công tác lãnh đạo, không ngừng học tập.
Nâng cao trình độ mọi mặt và rèn luyện phẩm chất, đạo đức, chủ động, tích cực trong thực hiện nhiệm vụ.
Xây dựng một tập thể đổi mới, sáng tạo, chỉ đạo thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ công tác hội nhiệm kỳ 2022-2025.
Đưa phong trào phụ nữ ngày càng phát triển, đóng góp xứng đáng vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Ngay sau phiên bế mạc, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức họp báo thông báo kết quả đại hội.
Bà Hà Thị Nga, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 13 chủ trì họp báo.
Thông báo nhanh kết quả đại hội, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 13 cho biết đại hội đã thành công.
Hoàn thành toàn bộ chương trình được thông qua tại phiên họp trù bị.
Đại hội kỳ này mặc dù thời gian rút gọn so với nhiệm kỳ trước, chúng tôi chỉ có 2 ngày rưỡi tổ chức đại hội thôi.
Nhưng mà tất cả các nội dung của đại hội thì đã nhận được cái sự quan tâm rất là lớn của đại biểu đại hội.
Tham gia đóng góp và kể cả là những nội dung trực tiếp và không trực tiếp thì đều được tham gia một cách rất là kỹ lưỡng.
Và các cái văn kiện của đại hội cũng là cái lần mà nhận được cái sự đồng thuận rất cao và có thể nói là đại biểu đại hội.
Thì đã biểu quyết 100% để thống nhất với những cái nhiệm vụ mục tiêu mà nhiệm kỳ 2022-2027 đã xác định.
Trả lời câu hỏi của phóng viên báo chí về cụ thể các tiêu chí để nam giới hoặc người nước ngoài trở thành hội viên danh dự.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam Hà Thị Nga cho biết, đây là một trong những điểm mới.
trong điều lệ nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai
Về câu hỏi liên quan đến tỷ lệ tập hợp hội viên, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam thông tin.
Hiện có 19 triệu hội viên, là tỷ lệ tập hợp cao nhất trong các tổ chức chính trị xã hội.
Chúng tôi lựa chọn cái khâu đột phá về ứng dụng công nghệ thông tin trong tổ chức hoạt động cũng như là trong tập hợp hội viên.
Và đây cũng là một cái đòi hỏi từ thực tiễn thôi, để làm sao mà chúng ta có những cái hình thức tập hợp một cách linh hoạt nhất.
Phụ nữ tham gia vào tổ chức hội.
Ngoài ra thì chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường hơn.
Nữa các cái hoạt động hỗ trợ nâng cao những cái sự quan tâm để mà hỗ trợ làm sao đó để hội viên khi mà đến với tổ chức hội.
Thì người ta thật sự là được quan tâm chăm lo về cả vật chất và về cả tinh thần.
Để làm sao mà thật sự tổ chức hội là ngôi nhà nơi là người ta hướng về cả khi buồn cũng như là lúc người ta có những cái niềm vui.
Và chúng tôi nghĩ rằng chỉ khi chúng ta làm được cái điều đó thì tổ chức hội mới có thể tập hợp được một cách đông đảo nhất.
Tất cả các lực lượng phụ nữ ở tất cả các lĩnh vực tham gia vào tổ chức hội.
Về chỉ tiêu giúp phụ nữ thoát nghèo, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cho biết.
Bên cạnh việc hỗ trợ vốn, hội sẽ tập trung hỗ trợ phụ nữ tham gia vào kinh tế tập thể.
Qua các mô hình hợp tác xã, mô hình tổ hợp tác, chị em có thể sản xuất ra các sản phẩm chất lượng.
Ổn định, cung cấp sản xuất hàng hóa thay vì quy mô hộ gia đình nhỏ lẻ như trước đây.